Ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc Bộ. Báo cáo tóm tắt kết quả 10 năm thực hiện quyết định số 290 trong lực lượng Công an Nhân dân giai đoạn 2010-2020, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nêu rõ, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn xác định công tác dân vận là một trong những công tác quan trọng mang tính chiến lược, thường xuyên và lâu dài, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Quá trình thực hiện quyết định 290 của Bộ Chính trị đã giúp cho cán bộ chiến sĩ nắm vững hơn về nguyên tắc cơ bản, cơ chế, phương pháp tiến hành công tác dân vận, từ đó thường xuyên tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện nghiêm đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tạo điều kiện thuận lợi để nhân dân tham gia nhiều hơn, tự giác hơn trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc và xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng ban Dân vận Trung ương, ghi nhận đánh giá cao những kết quả Bộ Công an đã đạt được trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện quy chế công tác dân vận đối với lực lượng công an nhân dân giai đoạn 2010.
Đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, thời gian tới, Bộ Công an cần tiếp tục nâng cao nhận thức về công tác dân vận trong lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới, đổi mới cách thức công tác dân vận sao cho gần dân hơn, sát cơ sở hơn, công khai minh bạch, cải cách hành chính, thường xuyên duy trì tổ chức các ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hướng về cơ sở, qua đó nâng cao chất lượng hiệu quả công tác dân vận, mối quan hệ mật thiết giữa Đảng và nhân dân. Phát biểu tiếp thu ý kiến.
đồng chí trương thị mai nhấn mạnh thời gian tới bộ công an cần tiếp tục nâng cao nhận thức về công tác dân vận trong tình hình mới đổi mới cách hành chính thường xuyên duy trì tổ chức các ngày hội đoàn dân bảo vệ an ninh thủ quốc hướng về cơ sở qua đó nâng cao chất lượng hiệu quả công tác dân vận

Biểu dương những kết quả đã đạt được trong công tác đấu tranh với tội phạm hình sự của lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc cũng như của Cục Cảnh sát hình sự trong 6 tháng qua, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã quán triệt điện số 777 ngày 7 tháng 7 năm 2020 của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong đó yêu cầu công an các đơn vị địa phương tổ chức mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc trong thời gian 2 tháng, bắt đầu từ ngày 15 tháng 7 để tập trung thực hiện các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Điện nêu 10 nội dung nghiệp vụ của toàn lực lượng công an, riêng lực lượng cảnh sát hình sự đấu tranh chống tội phạm hình sự, tập trung vào công tác đấu tranh truy quét tội phạm.
Để làm tốt điện chỉ đạo, Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị lực lượng cảnh sát hình sự rà soát chương trình công tác năm 2020 một cách cụ thể, có giải pháp đôn đốc, tổ chức thực hiện hiệu quả, hoàn thành tốt chương trình kế hoạch đã đề ra.
Chủ động nắm chắc diễn biến tình hình tội phạm, thu thập thông tin tài liệu, thống kê tội phạm kịp thời, đầy đủ, làm cơ sở để phân tích đánh giá đúng, từ đó tham mưu giải pháp cụ thể để giải quyết tình hình nổi lên tại các địa bàn.
Cùng với đó, Thứ trưởng nhấn mạnh cần tổ chức triển khai, hướng dẫn việc thực hiện các nghị quyết chỉ thị của Đảng, Nhà nước về công tác bảo đảm an ninh trật tự, sơ kết tổng kết các nghị quyết chỉ thị liên quan tới chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có chỉ thị 12 của Thủ tướng về tăng cường phòng ngừa đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen, chỉ thị số 21 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường phòng ngừa xử lý hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Hai mươi năm, Đảng ủy Công an tỉnh luôn bám sát hướng dẫn, văn bản chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và tỉnh ủy để thực hiện.
Đến nay đã chuẩn bị hoàn thành các phần việc về đề án nhân sự, phân bổ đại biểu dự đại hội và văn kiện đã hoàn thành, đã lấy ý kiến rộng rãi cán bộ đảng viên và cán bộ hưu trí.
Kết luận buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng biểu dương những kết quả đạt được của Công an tỉnh Đồng Tháp trong công tác đảm bảo an ninh trật tự 6 tháng đầu năm 2023.
Đồng thời, đánh giá cao sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy Đồng Tháp đối với lực lượng công an, sự chủ động của Đảng bộ Công an tỉnh trong việc dự thảo các nội dung văn kiện trình đại hội.
Đã khái quát được vai trò, sự lãnh đạo, chỉ đạo, tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương của Đảng bộ trong nhiệm kỳ qua, đồng thời rút ra những bài học kinh nghiệm.
Những tồn tại hạn chế cần khắc phục trong nhiệm kỳ tới.
Đồng chí Thứ trưởng cũng lưu ý trên cơ sở góp ý của các đại biểu tại buổi làm việc, đề nghị Đảng bộ Công an tỉnh cần sớm bổ sung, chỉnh sửa để hoàn thiện tập văn kiện trình Đại hội Đảng bộ Công an Đồng Tháp nhiệm kỳ
Có kịch bản chi tiết các nội dung điều hành đại hội, đảm bảo đúng các quy định và chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và Tỉnh ủy Đồng Tháp.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau đại hội để Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh diễn ra thành công tốt đẹp.
Cũng nằm trong chuyến công tác tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long vào sáng ngày hôm nay.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại công ty Công Lung Mekong thuộc khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã thăm hỏi tình hình hoạt động cũng như đời sống của công nhân.
Người lao động tại công ty Kwong Lung Meco, nhất là sau thời gian xảy ra vụ cháy lớn tại công ty vào tháng 3 năm 2000.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn lãnh đạo công ty khôi phục nhanh việc sản xuất kinh doanh.
Đảm bảo thu nhập ổn định cho cán bộ nhân viên và người lao động.
Báo cáo với đoàn công tác về tình hình hoạt động của công ty, đại diện ban giám đốc công ty Guanglong Meco cho biết.
Sau vụ cháy xảy ra tại công ty vào tháng 3 năm 2000.
Được sự hỗ trợ hướng dẫn về mặt nghiệp vụ của cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Cần Thơ.
Lãnh đạo công ty đã kịp thời triển khai đến toàn thể nhân viên, người lao động công ty nắm vững các quy định pháp luật, quy định về phòng cháy chữa cháy.
Ban hành, niêm yết nội quy an toàn phòng cháy chữa cháy, cấm lửa, cấm hút thuốc tại các khu vực nguy hiểm quan trọng.
Đặc biệt đã củng cố thành lập đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cơ sở, xây dựng và tổ chức thực tập phương án chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, đảm bảo phương châm bốn tại chỗ: chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ và vật tư hậu cần tại chỗ.
Ngoài ra, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng đoàn công tác cũng đã trực tiếp đến khảo sát, kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các kho chứa hàng, nguyên liệu của công ty Khuông Lung Meco.
Qua đó, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công ty cần tiếp tục khắc phục khó khăn, chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Hạn chế thấp nhất sự cố cháy nổ xảy ra.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm và làm việc với Trung đoàn 375, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Tiền thân là tiểu đoàn 75 trực thuộc Cục Cảnh sát Bảo vệ.
Trung đoàn 375 được thành lập để thực hiện nhiệm vụ vinh quang là đảm bảo an ninh trật tự khu vực Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, quảng trường Ba Đình và khách quốc tế vào viếng Bác.
Thực hiện các nhiệm vụ áp tải các chuyến hàng đặc biệt của nhà nước.
Với những nỗ lực không ngừng, trung đoàn đã được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Đặc biệt đã được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Ghi nhận và đánh giá cao những thành tích xuất sắc của các thế hệ lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 375 đạt được trong thời gian qua.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đề nghị toàn lực lượng cảnh vệ, trong đó có cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 370.
Tích cực phát huy những kết quả đã đạt được, tích cực lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong thời gian tới.
Tiếp tục phát huy bản chất tốt đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì nhân dân phục vụ.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiếp tục quan tâm chỉ đạo nghiệp vụ đối với Trung đoàn 370.
Chú trọng xây dựng các quy trình, quy định cụ thể rõ ràng, chủ động xử lý giải quyết có hiệu quả các tình huống liên quan tới an ninh trật tự có thể xảy ra.
Quan tâm trang bị phương tiện, cơ sở vật chất, chế độ chính sách và điều kiện sinh hoạt của cán bộ chiến sĩ trung đoàn.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới lưu ý, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ nói chung, Trung đoàn 375 nói riêng cần xác định rõ vị trí.
Vai trò chức năng của đơn vị, bảo vệ từ xa, chủ động trong mọi tình huống, bổ sung thường xuyên và thực hiện nghiêm túc quy chế, quy trình, kỷ luật bảo vệ.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã tới thăm đội mô tô hộ tống của Trung đoàn 375, trạm kiểm tra an ninh khách vào Lăng Viếng Bác.
Trung tâm thông tin chỉ huy của Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, cụm thi đua số 5 Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua 6 tháng đầu năm.
Tham dự hội nghị có đại diện Văn phòng Bộ Công an, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Lãnh đạo công an các đơn vị trong cụm thi đua và một số phòng ban có liên quan.
Cụm thi đua số 5 Bộ Công an gồm công an các đơn vị Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Và Thừa Thiên Huế. Trong 6 tháng đầu năm, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của công an các tỉnh trong cụm thi đua số 5.
Đã có nhiều đổi mới sáng tạo và biện pháp tổ chức để ra được các nội dung chỉ tiêu thi đua, khẩu hiệu hành động cụ thể.
Triển khai bằng nhiều hình thức, biện pháp phong phú đa dạng, tạo được bước chuyển mạnh mẽ trong nhận thức và hành động của các cán bộ chiến sĩ.
Góp phần hoàn thành xuất sắc toàn diện các mặt công tác, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tại hội nghị, các đơn vị đã tập trung thảo luận nhiều vấn đề liên quan đến các mặt công tác.
Trong thời gian tới, để thực hiện có hiệu quả các nội dung phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020.
Đã phát động công an các đơn vị trong cụm thi đua số 5 tiếp tục tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đề cao vai trò lãnh đạo của cấp ủy, chỉ huy công an các cấp, chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Tăng cường các mặt nhiệm vụ cơ bản, chủ động nắm chắc tình hình trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho Đại hội Đảng bộ các tỉnh trong cụm thi đua.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, tổ chức các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tập trung đấu tranh với tội phạm hình sự, ma túy, kinh tế tham nhũng và công nghệ cao.
Đẩy mạnh công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tăng cường chỉ đạo.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, tổ chức tốt các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Tình nghĩa từ thiện xã hội trong cụm thi đua và từng địa phương.
Sáng nay tại nhà khách Phương Nam của Bộ Công an, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tập huấn.
Triển khai thực hiện điều lệ Công đoàn Việt Nam khóa 12 và hướng dẫn thi hành điều lệ Công đoàn Việt Nam khóa 12 tới.
Đội ngũ cán bộ công đoàn chủ chốt trong Công an Nhân dân.
Tại buổi tập huấn, đồng chí Trung tá Công Thanh Thảo, Phó Chủ tịch.
Phụ trách Công đoàn Công an Nhân dân cho biết điều lệ Công đoàn Việt Nam khóa 12.
Được thông qua tại Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12 tới với nhiều điểm mới nổi bật.
Đối tượng gia nhập Công đoàn Việt Nam, quyền hạn của cán bộ công đoàn, công tác kiểm tra giám sát.
Tham dự buổi tập huấn, đồng chí Đại tá Ngô Hoài Thu, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Chia sẻ vai trò của cán bộ công đoàn hết sức quan trọng đối với công tác công đoàn và phong trào công nhân lao động.
Buổi tập huấn là dịp để cán bộ công đoàn nâng cao nhận thức về nghị quyết Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, công tác tổ chức và công tác kiểm tra trong công đoàn công an nhân dân.
Cập nhật thông tin, định hướng hoạt động Công đoàn Công an Nhân dân trong thời gian tới.
Hội nghị tập huấn đã được đồng chí Nguyễn Ngọc Sơn, Phó trưởng ban tổ chức Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phổ biến hướng dẫn thi hành điều lệ một cách cụ thể hóa và chi tiết, nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam và nghị quyết Đại hội 5 Công đoàn Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, hội nghị quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN mở rộng.
Som Cộng do Việt Nam chủ trì đã diễn ra bằng hình thức trực tuyến.
Hội nghị có sự tham gia của trưởng ESOM cộng của 9 nước ASEAN và 8 nước cộng gồm Nga, Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, New Zealand, Ấn Độ.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng ESSOM Cộng Việt Nam chủ trì hội nghị.
Hội nghị nhằm thúc đẩy hợp tác quốc phòng thực chất giữa các nước ASEAN và các nước đối tác trong khuôn khổ ADMM.
Cũng như chia sẻ quan điểm về tình hình thế giới, khu vực trong bối cảnh dịch COVID-19.
Và trao đổi một số nội dung công việc đang triển khai trong khuôn khổ ADMM.
Làm cơ sở để chuẩn bị cho hội nghị SOM, SOM cộng tại Việt Nam vào tháng 8 năm nay và hội nghị ADMM, ADMM cộng vào cuối năm.
Hội nghị đã nghe nhiều ý kiến chia sẻ về tình hình an ninh thế giới khu vực trong bối cảnh COVID-19 và hậu COVID-19.
Kinh nghiệm tham gia ứng phó dịch bệnh và thảo luận một số công việc của ADMM trong thời gian tới.
Với cương vị chủ nhà, Việt Nam cũng đã thông báo các hoạt động trọng tâm vào nửa cuối năm nay trong năm ASEAN 2020.
Bao gồm hội nghị vai trò của phụ nữ và hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chương trình khách mời nước chủ tịch tại lễ kỷ niệm 10 năm thành lập ADMM.
Lễ kỷ niệm 10 năm thành lập ADNM cộng, triển lãm quốc phòng quốc tế Việt Nam.